Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin về tình hình sức khỏe của 15 nạn nhân.
Trong vụ tai nạn xe chở đoàn cán bộ Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Được chuyển đến từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum.
Trong đó vẫn còn 9 bệnh nhân đang được điều trị tích cực.
Một bệnh nhân hôn mê, xuất huyết não rất nặng.
Tối 14 tháng 4, khoa cấp cứu bệnh viện đã tiếp nhận 15 bệnh nhân trong vụ tai nạn.
Trong đó có 6 trường hợp ổn định được xuất viện về trong đêm.
Chín trường hợp còn lại vẫn đang được tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Trong số này có 2 ca vẫn nằm khoa chấn thương sọ não.
Một người điều trị ở khoa ngoại thần kinh, một trường hợp nằm khoa tai mũi họng.
Và 5 người đang nằm khoa chấn thương chỉnh hình.
Các bệnh nhân đều có chấn thương đầu đã được xử lý sơ cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Con Tum.
Hai bệnh nhân nằm khoa chấn thương sọ não gồm một nam và một nữ.
Bệnh nhân nam có gãy xương cẳng tay và chân bên phải đã được nẹp bột.
Khi chụp CT thấy xuất huyết não nhẹ, bệnh nhân vẫn tỉnh táo, tiếp xúc tốt.
Và tiếp tục được theo dõi tại khoa chấn thương sọ não.
Một bệnh nhân nằm tại khoa ngoại thần kinh bị đa chấn thương, gãy xương bả vai, gãy xương sườn.
Có tình trạng hôn mê do xuất huyết não, phù não, rối loạn đông máu.
Các bác sĩ đã thống nhất quyết định phẫu thuật lấy máu tụ trong não, cố gắng cứu bệnh nhân.
Hiện bệnh nhân vẫn còn hôn mê, tình trạng rất nặng và được theo dõi tại phòng hồi sức.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với đội Cảnh sát hình sự Công an.
Thành phố Hà Tĩnh, công an huyện Can Lộc vừa kịp thời bắt giữ đối tượng Nguyễn Minh Toàn.
Sinh năm 1994 là thủ phạm gây ra vụ cướp tiệm vàng tại thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc vào đêm ngày hôm qua.
Trước đó vào khoảng 21 giờ ngày 17 tháng 4 tại hiệu vàng Kim Sơn Hiền ở thị trấn Nghèn đã xảy ra vụ cướp.
Đối tượng xông vào quầy bán hàng, dùng búa đập vỡ tủ kính, lấy một số vòng đeo cổ bằng vàng.
Rồi lên xe tẩu thoát trong đêm tối. Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Hà Tĩnh huy động tối đa.
Lực lượng phương tiện, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, thu thập tài liệu chứng cứ.
Tiến hành chốt chặn các tuyến, xoát xét các địa bàn để kịp thời bắt giữ đối tượng.
Đến khoảng 1 giờ ngày 18 tháng 4, lực lượng công an đã xác định được đối tượng gây ra vụ án trên là.
Nguyễn Minh Toàn, sinh năm 1994, trú tại xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh và tiến hành bắt giữ.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An. Tiến hành khám xét.
Lực lượng chức năng thu giữ 16 vòng kiềng bằng vàng có giá trị khoảng 190 triệu đồng.
Một xe ô tô biển kiểm soát 38A 11380 cùng tài liệu tang vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Toàn khai nhận do đánh bạc dẫn đến nợ không có tiền để trả.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Can Lộc đã tạm.
Giữ Nguyễn Minh Toàn để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Triệu Sơn phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra.
Và làm rõ bắt giữ hai đối tượng là Trần Minh Hiếu và Phạm Văn Đông, đều sinh năm 1998 ở.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn liên tiếp nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc.
Có hai đối tượng lạ mặt đi xe máy đến các cửa hàng mua đồ, sau đó nhờ người bán hàng.
Đổi tiền tài khoản lấy tiền mặt, sau đó thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ tính trong ngày 4 tháng 4, hai đối tượng này đã gây ra 4 vụ lừa đảo trên địa bàn huyện.
Triệu Sơn và Đông Sơn, điển hình một tiểu thương ở chợ Dắt, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn.
Đã bị hai đối tượng đến mua thịt lợn với giá 150 đồng, sau đó nhờ đổi thêm 1.500.000 đồng.
Tiền mặt qua hình thức chuyển khoản. Sau khi thao tác, hai đối tượng cho xem giao dịch trên.
Điện thoại thấy chuyển khoản đã thành công và cho vào đúng số tài khoản của mình, nạn nhân đã.
Đưa tiền mặt cho chúng. Khi hai đối tượng bỏ đi, tiểu thương trên vẫn không nhận được tiền qua tài.
Khoản thì mới biết mình đã bị lừa. Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận về hành vi.
Phạm tội của mình. Và hiện cơ quan công an khuyến cáo tới người dân cần cẩn thận và thận trọng khi.
Giao dịch mua bán bằng hình thức chuyển khoản, mọi cá nhân tuyệt đối không đưa tiền mặt khi chưa.
Thấy rõ tiền trong tài khoản để tránh các đối tượng lừa đảo lợi dụng. Vâng, xin được chuyển.
Thưa quý vị, qua công tác nắm bắt tình hình, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Thanh Hóa.
Đã phát hiện trên địa bàn thành phố Thanh Hóa trong thời gian gần đây xuất hiện một nhóm đối tượng.
Nghi vấn hoạt động sản xuất buôn bán hàng giả là sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên Hoàn Vũ Hoàng.
Thanh Tâm do công ty Quang Đông sản xuất và buôn bán ở thị trường Hàn Quốc và xuất khẩu sang Việt Nam.
Đây là sản phẩm được quảng cáo là có tác dụng phòng chống đột quỵ.
Bổ não hiện đang rất được người tiêu dùng quan tâm sử dụng. Lợi dụng nhu cầu chăm sóc sức khỏe.
Và sự thiếu hiểu biết của người dân, các đối tượng sử dụng mạng xã hội để quảng cáo.
Trảo bán qua mạng và cam kết luôn có sẵn hàng hóa với số lượng lớn.
Luôn có khả năng cung cấp cho người mua với giá tốt.
Nhận định vụ việc có dấu hiệu sản xuất, kinh doanh hàng giả, Công an thành phố Thanh Hóa đã nhanh chóng.
Tổ chức xác minh, làm rõ nhân thân, lai lịch các đối tượng có liên quan.
Đồng thời tổ chức khám xét đồng loạt tại 10 địa điểm là nơi ở, nơi làm việc, sản xuất.
Cất giấu hàng hóa của các đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Nội.

nhận định vụ việc có dấu hiệu sản xuất kinh doanh hàng giả công an thành phố thanh hóa đã nhanh chóng